Thì mưa rông tại Bắc Bộ sẽ có xu hướng giảm đi vào khoảng trưa và chiều nay.
Khu vực Đông Bắc do trời vẫn có mưa rông nên nhiệt độ ở mức thấp hơn, khoảng từ 23 đến 26 độ.
Còn đối với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong hôm nay thời tiết tốt lên nhanh chóng.
Trong ngày nắng mạnh nên nhiệt độ cao nhất vẫn đạt từ 30 đến 33 độ.
Cùng chung xu thế với các tỉnh phía Bắc thì thời tiết các tỉnh Bắc Trung Bộ cũng đang chuyển tốt lên nhanh chóng.
Tình trạng nhiều mây chỉ còn diễn ra trong sáng nay, sau đó mây giảm và trời chuyển nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong hôm nay phổ biến từ 27 đến 29 độ.
Hai ngày sau, nhiệt độ có xu hướng tăng dần lên khoảng từ 1 đến 2 độ mỗi ngày.
Lui xuống phía Nam, dọc theo các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Trong cả 3 ngày tới, mưa chỉ xuất hiện cục bộ trong thời đoạn ngắn và ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ có xu hướng tăng dần từ Bắc vào Nam và dao động trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn do hoàn lưu khối không khí biển chi phối hệ thống thời tiết.
Nên trong các ngày từ 21 đến 23, thời tiết phổ biến nắng giáo và mưa rông cục bộ.
Chỉ xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên giảm nhẹ xuống mức từ 30 đến 33 độ và 31 đến 34 độ ở Nam Bộ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Trong những ngày tới, thời tiết trên hầu khắp các vùng biển của nước ta.
Bao gồm cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Trời phổ biến nắng giáo, gió thổi yếu khoảng cấp 3, biển khá êm đềm với những con sóng nhỏ.
Nên rất thuận lợi cho các hoạt động giao thông vận tải hàng hải.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.